Hiện nay khu vực phía Nam đang là cao điểm mùa khô nên nhu cầu sử dụng điện là rất cao.
Do đó, để đảm bảo cung ứng điện, các nhà máy từ thủy điện, nhiệt điện, khí điện đang hoạt động hết công suất.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Phòng điều khiển trung tâm của nhà máy điện tua bin khí chu trình hỗn hợp Nhơn Trạch 2.
Được đầu tư hiện đại, hoàn toàn tự động hóa, điều khiển từ xa để vận hành các tổ máy kiểm soát quá trình sản xuất điện của toàn bộ nhà máy.
Do tính chất quan trọng nên đòi hỏi các kỹ sư, công nhân kỹ thuật phải làm chủ công nghệ, tập trung cao độ mỗi khi vào ca.
Đối với các cái tổ máy, nó tuy rằng nó rất là hiện đại nhưng cũng phải là cái tinh thần trách nhiệm phải cực cao.
Không kể là tải thấp hay tải cao, mà quan trọng nhất là cái độ ổn định của các cái hệ thống thiết bị máy móc của mình.
Mình phải kiểm soát được nó.
Thì mình sẽ.
Điều khiển nó.
Và làm sao cho nó an toàn, hiệu quả.
Từ khi đưa vào vận hành năm 2011 đến nay, nhà máy điện tua bin khí chu trình hỗn hợp Nhơn Trạch 2.
Đã đóng góp quan trọng cho việc cung ứng điện của hệ thống quốc gia, nhất là nhu cầu phụ tải ngày càng cao của các tỉnh phía Nam.
Chỉ riêng năm 2018, nhà máy đã cung ứng cho hệ thống điện quốc gia hơn 4,75 tỷ kwh.
Đến nay, sau 8 năm đi vào hoạt động.
Tổng sản lượng điện cung cấp cho điện lưới quốc gia gần 37 tỷ kwh.
Dòng khí của bên PVGas nó cung cấp cho mình chạy được là cùng mức là maximum.
Thường thường là trong vòng khoảng 13 14 triệu thì là trung bình.
Nhưng mà bây giờ mình là có 16, 17 triệu.
Đấy là cái nhà máy mình chạy cao đó.
Thì chạy cháu bên cạnh đó thì nó.
thì chạy cáo bên gần đó thì nặng
Nhiều rủi ro.
Nhưng mà có cái đội ngũ cái vận hành có kỹ thuật.
Người ta cũng theo dõi hàng ngày các cái chỉ số thế nào đó.
Nếu mà có cái gì sự cố gì đó thì người ta giải quyết kịp thời.
Năm 2019 này được dự báo nhu cầu điện tăng khoảng 10%.
Trong khi khu vực phía Nam vẫn thiếu hụt công suất.
nguyên nhân do một số dự án nhà máy mới chưa đưa vào hoạt động
Nhà máy mới chưa đưa vào hoạt động.
Và nhiều công trình truyền tải điện quốc gia vướng mắc trong công tác giải phóng mặt bằng.
Vì vậy, nhu cầu huy động điện từ nhà máy điện Nhơn Trạch 2.
Cũng như các nhà máy nhiệt điện, khí điện khu vực phía Nam.
Cho hệ thống quốc gia sẽ tăng cao.
Để đáp ứng nhu cầu sử dụng điện phục vụ phát triển kinh tế xã hội.